Ví dụ như là đối với xe máy thì tăng lên là từ 20 đến 27, hay là đối với ô tô, taxi công nghệ thì cũng phải khấu trừ của họ thì cũng tăng từ là 28 trên 28% lên 32%.
Như vậy phải chăng là cái hãng taxi lợi, cái hãng taxi và cái anh tài xế cũng như cái người khách hàng.
Thế cái người mà chịu thiệt thòi lớn nhất, mà chịu cái thuế VAT là người tiêu dùng.
Nhưng cái sự phân chia cái đó như thế nào thì chính là hãng xe công nghệ phải có một chiến lược giá để làm sao đảm bảo hài hòa, giữ chân được cái tài xế.
Đồng thời cái người tiêu dùng cũng chấp nhận được.
Và theo tôi được thông tin được biết ý, thì một số những khách hàng người tiêu dùng người ta thường sử dụng cái loại xe người ta nào phải xem xét tính toán lại.
Nếu không người ta sẽ sử dụng lại taxi truyền thống.
Là vì cái taxi truyền thống thì giá của nó tương đối ổn định. Ổn định ở chỗ nào?
Có nghĩa bất kỳ một thời điểm nào thấp điểm cũng giờ cao điểm đều giá đã quy định như vậy.
Nhưng còn đối với taxi truyền thống, taxi công nghệ, chúng ta biết là mỗi thời điểm khác nhau thì giá khác nhau.
Ví dụ như giờ cao điểm thì khác nhau, cho nên người ta đang cần phải xem xét lại.
Đúng như ông chia sẻ, rõ ràng là bài toán về lợi nhuận của doanh nghiệp kinh doanh vận tải.
Và quyền lợi của các tài xế lái xe công nghệ cũng như là quyền lợi của khách hàng sẽ phải cân đối rất là kỹ.
Và đúng như ông chia sẻ thì ví dụ như bản thân cá nhân tôi khi mà là một người khách hàng như vậy.
Thì tôi cũng sẽ cân nhắc xem là mình sử dụng trường hợp nào thì sẽ có lợi cho mình thì ta sẽ sử dụng.
Thế thì ở đây cái trách nhiệm của cái doanh nghiệp kinh doanh vận tải ở đâu sẽ là như thế nào?
Để có thể đảm bảo được cả về mặt lợi nhuận của họ cũng như là sự chia sẻ đối với cả các tài xế ạ?
Ta thấy là cái trách nhiệm của các hãng taxi công nghệ thứ nhất là chủ doanh nghiệp.
Thì thứ nhất phải có một chiến lược về giá, phải chia sẻ cái hài hòa cái lợi ích.
Có nghĩa cái phần khấu trừ lại là bao nhiêu, phần tăng giá là bao nhiêu.
Anh vẫn tăng giá nhưng khấu trừ lại tăng lên thì chắc chắn là bất lợi cho tài xế.
Và người tiêu dùng người ta sẽ không chấp nhận.
Cho nên trong vấn đề này thì cái mức giá tăng có tương xứng hay không?
Và cái khấu trừ lại cho tài xế là bao nhiêu.
Và cái khách hàng mà người ta thụ hưởng cái đó, người ta có thiệt thòi hơn so với trước.
Hay so với các hãng taxi truyền thống hay không.
Cho nên đây là một bài toán về mặt chiến lược giá cũng như chính sách phân chia lợi nhuận ra làm sao.
Để đảm bảo mà người tiêu dùng chấp nhận được, tài xế người ta cũng chấp nhận được.
Và bên cạnh đó thì cái vấn đề giám sát sẽ được đặt ra như thế nào?
Để cho các doanh nghiệp không thể lách những cái quy định kẽ hở trong quy định pháp luật ạ?
Ta thấy với cái quy định mà trong nghị định 126 quy định.
Thì đối với các hãng taxi công nghệ mà sử dụng phần mềm.
Cũng như trong quá trình hoạt động mà có phát sinh.
Mà được lưu lại trên cái phần mềm đó thì hoàn toàn không có cửa lách.
Mà chỉ có cửa lay là khi nào thì trực tiếp với người tiêu dùng, với khách hàng.
Có nghĩa trên quá trình trên cái đường vận chuyển.
Thì anh có giao hệ quan hệ trực tiếp với cái người khách hàng đó.
Thông qua cái hệ thống phần mềm thì khó có thể quản lý được.
Cho nên nếu mà đã sử dụng thông qua hệ thống phần mềm.
Thì tôi nghĩ không có cửa lách. Vâng.
Một lần nữa xin cảm ơn những chia sẻ rất cụ thể của ông trong chương trình ngày hôm nay.
Và Nghị định 126 thì đã bắt đầu có hiệu lực từ ngày hôm qua.
Qua thực tế từ ngày hôm qua đến giờ.
Và trong thời gian tới thì chúng ta sẽ xem xét được xem là tính hiệu quả.
Cũng như là khả thi của nghị định này như thế nào ạ?
Một lần nữa xin cảm ơn ông ạ.